Hưởng ứng phong trào thi đua do Thủ tướng Chính phủ phát động, tối ngày 12 tháng 9 tại Hà Nội.
Khối thi đua các cơ quan đảng Trung ương đã tổ chức lễ phát động phong trào thi đua và hội thi.
Cán bộ công chức viên chức các cơ quan đảng trung ương thi đua thực hiện văn hóa công sở.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, khối trưởng khối thi đua các cơ quan Đảng Trung ương chủ trì buổi lễ.
hưởng ứng phong trào thi đua do thủ tướng chính phủ phát động tối ngày mười hai tháng chín tại hà nội
Tập thể kiểu mẫu. Đối với cán bộ công chức viên chức người lao động, thi đua thực hiện kỷ cương, trách nhiệm, sáng tạo, chuyên nghiệp.
Cũng trong khuôn khổ lễ phát động đã diễn ra hội diễn văn nghệ chào mừng 70 năm truyền thống Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.